Indonesia và Philippines vừa phát hiện những ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Một thế hệ vaccine mới không sử dụng kim tiêm và có thể chống lại các chủng virus corona trong tương lai.

Bộ trưởng Y tế Indonesia Budi Gunadi Sadikin cho biết nước này đã ghi nhận ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Ca bệnh là một nhân viên làm việc tại bệnh viện Wisma Athlete ở Jakarta và không ra nước ngoài trước đó.
Theo Bộ trưởng Sadikin, ca bệnh trên được phát hiện vào tối ngày 15 tháng 12 và hiện chưa có ca nhiễm biến thể Omicron ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên đến nay có 5 trường hợp nghi nhiễm biến thể này.
Trong đó có hai công dân Indonesia mới trở về từ Mỹ và Anh.
Và ba công dân Trung Quốc đang cách ly tại Manado thuộc tỉnh North Sulawesi.
Nhà chức trách Indonesia đang tiến hành giải trình tự gen của các trường hợp này.
Ngày 15 tháng 12, Philippines cũng xác nhận hai trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Bộ Y tế Philippines cho biết hai ca nhiễm biến thể Omicron là người nhập cảnh.
Được phát hiện trong 48 mẫu bệnh giải trình tự gen hôm 14 tháng
Trường hợp thứ nhất là nam bệnh nhân 48 tuổi, người Philippines.
Các bệnh trở về từ Nhật Bản ngày 1 tháng 12 trên chuyến bay của hãng Philippine Airlines.
Người này có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Và được đưa vào cơ sở cách ly từ ngày bảy tháng mười.
Hiện tại, bệnh nhân không có triệu chứng.
Nhưng lúc nhập cảnh, bệnh nhân có biểu hiện cảm lạnh và ho.
Trường hợp thứ hai là nam bệnh nhân 37 tuổi, người Nigeria.
Các bệnh đến Philippines vào ngày 30 tháng 11 trên chuyến bay của hãng Oman Air.
Người này xét nghiệm dương tính vào ngày 7 tháng 12.
Và cũng lập tức được đưa tới cơ sở cách ly.
Bệnh nhân không có triệu chứng.
Theo Bộ Y tế Philippines, một trong hai người nhiễm biến thể Omicron trước đó.
Đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín đầy đủ.
Bộ Y tế Philippines đang khẩn trương xác định các kết quả xét nghiệm.
Và tình trạng sức khỏe của phi hành đoàn.
Cũng như mọi hành khách khác đi trên các chuyến bay có bệnh nhân nhiễm Omicron.
Bộ Y tế Philippines cũng đã kêu gọi người dân cần tuân thủ các biện pháp phòng dịch nơi công cộng.
Chúng tôi kêu gọi những người chưa tiêm chủng.
Nên đi tiêm vaccine trong ngày tiêm chủng quốc gia.
Để họ có thể nhận được sự bảo vệ từ các loại vaccine phòng covid mười chín.
Đây là thông cáo của Bộ Y tế Philippines.
Như vậy, Indonesia và Philippines đã góp mặt vào danh sách các quốc gia.
Ở khu vực Đông Nam Á ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron.
Trước đó, biến thể này đã được phát hiện ở nhiều nước như.
Campuchia, Trung Quốc, Thái Lan, Singapore và Malaysia.
Một thế hệ vaccine mới không sử dụng kim tiêm.
Và có thể chống lại các chủng virus corona trong tương lai.
Đã bắt đầu được thử nghiệm lâm sàng tại Anh.
Do giáo sư Jonathan Heeney tại Đại học Cambridge.
Giám đốc điều hành công ty Dioxinvac phát triển.
Cuộc thử nghiệm được tiến hành với các tình nguyện viên từ 18 đến 50 tuổi.
Tại cơ sở nghiên cứu lâm sàng.
NIHR ở Southampton, Vương quốc Anh.
Theo giáo sư Heaney, vaccine mới được sử dụng công nghệ khác biệt.
Để phòng bệnh và có thể tạo ra sự bảo vệ rộng hơn.
Chống lại các biến thể của SARS-CoV-2.
Và các chủng khác của virus corona.
Các vaccine ngừa COVID-19 hiện nay.
Sử dụng gen lấy từ protein gai của virus.
Để mã hóa kháng nguyên.
Từ đó giúp hệ miễn dịch sinh kháng thể.
Và nhận biết, tự vệ khi virus tấn công.
Trong khi đó, vaccine dioxinvac.
Sử dụng biện pháp dự đoán virus sẽ biến đổi như thế nào.
Để bắt chiếc kháng nguyên của cả dòng virus corona rộng hơn.
Vì vậy, các nhà nghiên cứu hy vọng.
Sẽ giúp tạo ra sự bảo vệ rộng hơn.
Giáo sư Heaney khẳng định.
Đây là bước đi đầu tiên hướng tới.
Một loại vaccine ngừa virus corona tổng hợp.
Mà chúng tôi đang phát triển.
Có thể bảo vệ chúng ta không chỉ trước các biến thể của SARS-CoV-2.
Mà cả chủng virus corona trong tương lai.
Giáo sư Heaney cho biết.
Vì các biến thể mới xuất hiện.
Và miễn dịch bắt đầu yếu dần.
Nên chúng ta cần các công nghệ mới hơn.
Không sử dụng kim tiêm.
Vaccine Dioscovac được đưa vào cơ thể.
Bằng cách phun nhiều tia mạnh để truyền dung dịch vaccine qua da.
Đây cũng được xem là lựa chọn tốt.
Cho những người sợ tiêm bằng mũi kim.
Vaccine và thuốc điều trị hiệu quả.
Với Omicron, lạc quan nhưng không chủ quan.
WHO cảnh báo.
Biến thể Omicron đang lây lan.
Với mức độ chưa từng thấy.
Đồng thời kêu gọi cần tránh tâm lý chủ quan trước biến thể này.
Kể cả khi nó gây bệnh nhẹ.
Vẫn có thêm nhiều quốc gia ghi nhận.
Những ca mắc biến thể Omicron.
Tại khu vực Đông Nam Á.
Bộ Y tế Campuchia ra thông báo phát hiện.
Ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 tại nước này.
Trường hợp trên là một công dân Campuchia.
Đang mang thai, trở về Campuchia.
Hôm ngày 12 tháng 12 từ Ghana.
Quá cảnh các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Và Thái Lan.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Tính đến nay, Omicron đã xuất hiện.
Tại 77 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tổng giám đốc WHO cho rằng.
Biến thể có thể đã lan rộng đến hầu hết các quốc gia.
Mà không hề bị phát hiện với tốc độ chưa từng thấy.
So với bất kỳ biến thể nào của SARS-CoV-2.
WHO hối thúc các nước.
Cần nhanh chóng hành động để hạn chế sự lây lan.
Của biến thể Omicron.
Bảo vệ hệ thống y tế.
Đồng thời tránh tâm lý chủ quan.
Không nên có suy nghĩ rằng đây chỉ là căn bệnh nhẹ.
Bởi điều này có thể đẩy con người vào tình huống đặc biệt nguy hiểm.
Từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Cả thế giới đã lao vào cuộc đua.
Nghiên cứu sự nguy hiểm của nó.
Để tránh lặp lại bài học với biến chủng Delta.
Ngày càng có nhiều nghiên cứu làm rõ.
Về biến thể Omicron.
Cũng như hiệu quả của vaccine trước biến thể này. Một nghiên cứu mới đây cho thấy.
Hiệu quả của vaccine trước biến thể Omicron.
Dường như thấp hơn so với các biến thể khác.
Nhưng vaccine vẫn giúp ngăn chặn tốt nguy cơ bệnh trở nặng.
Và giảm nguy cơ tử vong.
Ở người nhiễm biến thể siêu lây nhiễm này.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học.
Tại Đại học California.
Vaccine giúp giảm 86% nguy cơ mắc bệnh nặng.
Khi nhiễm Omicron đối với người đã tiêm vaccine.
Của Pfizer BioNTech hoặc Moderna.
Đối với người có miễn dịch kém.
Và 91% sau khi đã tiêm mũi vaccine thứ ba.
Hãng Pfizer cho biết.
Thuốc viên COVID-19 của hãng này.
Cũng có hiệu quả chống lại được biến thể Omicron.
Đang lây lan nhanh.
Theo Pfizer, thuốc viên kháng virus SARS-CoV-2 của họ.
Vẫn đạt hiệu quả gần.
90 trong việc ngăn ngừa nhập viện.
Và tử vong ở những bệnh nhân covid mười chín.
Có nguy cơ cao.
Còn tại Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh.
Tâm dịch của cả nước trong nhiều tháng qua.
Đang ở giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện mỗi ngày ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn trên dưới 70 ca tử vong.
Dù trong vài ngày qua.
Số người nhập viện đã thấp hơn số ca xuất viện.
Nhìn chung hầu hết thông tin có được.
Ở thời điểm hiện tại đều cho thấy.
Omicron đã đột biến theo hướng lây lan mạnh hơn.
Nhưng độc tính có phần giảm.
Dù vậy, vẫn không nên vì thế mà lơ là.
Trong các biện pháp phòng chống trước biến thể này.
Bởi hệ thống y tế có thể bị quá tải.
Nếu số ca bệnh gia tăng trở lại.
Dựa trên những điều tra ban đầu.
Đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron.
Trở thành một biến thể siêu lây nhiễm.
Nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng.
Các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong.
Hoặc bệnh nặng hơn.
Sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ.
Và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng.
Cho dù biến thể Omicron tiến hóa.
Để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn.
Trong quá trình tiến hóa.
Và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này.
Cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi.
Thận trọng trước nhận định.
Của hai chuyên gia y tế Nam Phi.
Rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết.
Cần hàng tuần để xác định xem.
Omicron có gây bệnh nặng không?
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần.
So với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow.
Vương quốc Anh, những biến thể Omicron.
Đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này.
Sẽ được quyết định bởi ba nhân tố.
Khả năng lây nhiễm.
Mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính.
Hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được.
Mức độ lây nhiễm và liệu Omicron.
Có thể thoát khỏi khả năng miễn dịch.
Do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới.
Sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời.
Các nhà khoa học khuyến cáo.
Mọi người hãy làm tất cả những gì có thể.
Để tự bảo vệ bản thân thông qua việc tiêm vaccine.
Đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội.
Tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể.
Lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức.
Có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á.
Chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới.
Với các nước láng giềng.
Sau khi Thái Lan xác nhận.
Trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng.
Trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp.
Để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan.
Của biến thể Omicron tại Lào.
Và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12.
Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm.
Và 219 ca tử vong do covid mười chín.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn.
Trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo.
Phát hiện hai ca bệnh covid mười chín.
Nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron.
Là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan.
Trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào.
Liên quan đến biến thể Omicron tại Thái Lan.
Và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo.
Tại quốc gia Đông Nam Á này.
Khi chiếm tới 65,97% số ca mắc covid mười chín.
Ngày 6 tháng 12.
Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên.
Nhiễm biến thể Omicron.
Là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12.
Thái Lan ghi nhận ba
618 ca mắc mới covid mười chín.
Và 38 ca tử vong.
Nâng số ca tử vong trên cả nước.
Lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21.035 ca tử vong.
Hơn 59% dân số Thái Lan.
Đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Philippines thông báo.
Nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng.
Đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua.